Theo Cục Nhà giáo, Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện nay đang xảy ra tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ giữa các bậc học.
Trong khi giáo viên phổ thông thừa khoảng hơn 40.000 thì ở bậc mầm non, theo tính toán của các địa phương, thiếu tới hơn 30.000 giáo viên.
Để giải quyết tình trạng này, một số nơi đã điều chuyển giáo viên phổ thông xuống dạy ở các trường mầm non.
Tuy nhiên, có rất nhiều lo ngại xung quanh vấn đề này.
Hơn 600 giáo viên các cấp tại Thanh Hóa, 200 giáo viên tại Nghệ An và nhiều tỉnh khác bị nhận quyết định nghỉ việc do thừa giáo viên cấp 1 và 2.
Toàn bộ giáo viên thừa này đang đợi chính sách chuyển đổi sang dạy mầm non tại các tỉnh.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến băn khoăn ngay cả với những người trong ngành về quyết định này khi mà vừa qua, hàng loạt các vụ bạo hành trẻ xảy ra ở các trường mầm non có giáo viên không đúng chuyên ngành.
Khi các cô giáo đang yêu nghề thì đã chọn ngay từ lúc khi bước chân vào trường dạy cấp 1, cấp 2.
Nay chuyển xuống mầm non, đây là một cái con đường rẽ ngang thì tôi nghĩ là không nên. Đây chỉ là cái giải pháp trước mắt.
Không nên như vậy, vì giáo viên mầm non giáo dục trẻ không phải là giản đơn, vô cùng khó, ăn, ngủ, chăm sóc, giáo dục trẻ.
Mà để cái giải pháp này tôi nghĩ là chúng ta phải tìm cái giải pháp khác, không nên để giáo viên cấp 1, 2 chuyển vào mầm non như thế này.
Nhiều ý kiến cho rằng việc điều chuyển giáo viên phổ thông xuống dạy mầm non là việc không thể thực hiện tùy tiện mà cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Bởi thực tế yêu cầu.
Công việc ở hai bậc học khác nhau, nếu không cẩn thận sẽ dẫn đến tình trạng lợi bất cập hại.
Nó cũng khác với lại ở phổ thông là cứ đến giờ học thì thực hiện theo hệ thống bài vở và có những cách hướng dẫn nó cũng khá là đầy đủ.
Nhưng đối với lại trẻ mầm non thì lại phải dạy trong tình huống, dạy trong bối cảnh, dạy trong hoàn cảnh.
Và bất kể những tình huống, những cái bối cảnh đấy thì nếu người giáo viên mà không đủ cái khả năng nhạy cảm để phát hiện ra và để có cái xử lý tốt.
Thì đôi khi lại để lại những cái ảnh hưởng không tốt sau này cho trẻ.
Liên quan đến việc các địa phương tự điều chuyển hay tự đào tạo lại giáo viên dôi dư này, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu dừng triển khai.
Theo đó, Bộ chỉ đạo Trường Đại học Sư phạm Hà Nội xây dựng chương trình đào tạo lại.
Tháng 3, Đại học Sư phạm Hà Nội sẽ trình bộ khung chương trình cho kế hoạch chuyển đổi để các tỉnh lấy đó làm cơ sở chung để triển khai thực hiện.
Trong đó, Bộ cũng nhấn mạnh yếu tố kiểm định chất lượng của các giáo viên sau khi đào tạo lại. Thì lâu nay chúng ta vẫn.
Vẫn có những sinh viên học hai ngành, đúng không nhỉ?
Một số môn chung thì có thể là được miễn, những cái môn nào mà đã học rồi được miễn.
Còn một số các học phần, các cái môn mà thuộc về chuyên ngành mầm non thì nhất định là phải được đào tạo.
Thời gian đào tạo cái này thì do các trường đại học quy định.
Cho nó phù hợp với cái đối tượng và cái yêu cầu về phẩm chất và năng lực của một sinh viên ra trường.
Cái này thì sẽ được kiểm định một cách chặt chẽ.
Nhiều ý kiến băn khoăn không biết rằng kết quả của việc chuyển đổi có thực sự phù hợp.
Hay chỉ là phương án giải quyết tạm thời cho việc thừa thiếu giáo viên bởi thiếu quy hoạch gây nên?
Chỉ biết rằng sau 3 tháng, các giáo viên sẽ được học chương trình chuyển đổi.
Và sau đó trẻ em ở trường mầm non sẽ là đối tượng cho sự thử nghiệm của chủ trương này.